Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang thụ lý hồ sơ vụ việc một người dân tại địa bàn khai báo đã bị thôi miên lấy cắp khoảng 600 triệu đồng.
Người trình báo là chị Võ Thị Tuyết, 45 tuổi, ngụ tại đường Mã Lò, phường Bình Trị Đông A, quận Bình Tân.
Theo đơn trình báo của nạn nhân, trước đó vào chiều ngày 23 tháng 2 năm 2000.
Chị Tuyết đang trông quán nước giải khát một mình tại nhà thì có hai người gồm một nam và một nữ vào quán mua nước.
Người đàn ông mua một ly uống trước, sau đó đến người phụ nữ đội nón bảo hiểm và bịt khẩu trang vào hỏi giá.
Và thay đổi liên tục các loại nước uống rồi đưa 100.000 đồng trả tiền nước.
Cũng theo chị Tuyết, người phụ nữ đi theo vào tận cửa buồng nơi cất giữ tiền.
Sau khi chị Tuyết cầm tiền ra, người phụ nữ đã lấy tiền lẫn vàng trên tay rồi bỏ đi.
Số tiền chị Tuyết đưa cho người phụ nữ gồm trên 24.000 đô la Mỹ, 5 chỉ vàng 999, tổng trị giá khoảng 600 triệu đồng.
Theo người nhà nạn nhân, sau khi sự việc xảy ra vài ngày sau, chị Tuyết mới dần phục hồi trí nhớ, tinh thần dần ổn định.
Lúc này chị Tuyết được đưa đến công an phường khai báo, cơ quan công an đang xác minh làm rõ vụ việc trên.